Theo điều tra ban đầu, Nguyễn Hữu Đạt từng tham gia đầu tư sàn giao dịch nhị phân Group Broker nhưng thua lỗ, sau đó Đạt làm môi giới để hưởng hoa hồng nhưng thu nhập thấp nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của các nhà đầu tư thông qua huy động vốn của khách hàng.